Theo dõi bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin. Hà Nội sẽ xử phạt nghiêm những trường hợp ra đường không cần thiết.
Với quyết tâm cao nhất, lực lượng công an xã chính quy bám địa bàn, đi đầu trong thực hiện nhiệm vụ chống dịch bệnh COVID-19 tại địa phương.
Ban Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng đã trang trọng trao quyết định thăng cấp bậc hàm, vượt cấp cho hai đồng chí vừa hy sinh trong quá trình làm nhiệm vụ.
Thưa quý vị và các bạn, lễ viếng hai đồng chí công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Hy sinh trong quá trình làm nhiệm vụ đã diễn ra tại nhà riêng và nhà tang lễ thành phố Đà Nẵng.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành của thành phố, cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân, bạn bè, người thân đã đến chia buồn trong không khí vô cùng xúc động.
Chiều nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng ông Huỳnh Đức Thơ, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng Thiếu tướng Vũ Xuân Viên và nhiều cán bộ chiến sĩ trong lực lượng Công an nhân dân, bạn bè, người thân, thân bằng.
Cố hữu gần xa đến viếng và chia buồn với gia đình Thiếu tá Đặng Thanh Tuấn, sinh năm 1979, quê quán xã Cẩm Thanh, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Và đồng chí Thượng sĩ Võ Văn Toàn, sinh năm 1997, quê quán xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, đã hy sinh trong quá trình làm nhiệm vụ vào tối ngày 2 tháng 4 năm 2000.
Thiếu tá Đặng Thanh Tuấn và Thượng sĩ Võ Văn Toàn ra đi khiến lực lượng công an nhân dân đã mất hai chiến sĩ dũng cảm.
Đơn vị mất đi những đồng chí đồng đội thân yêu, gia đình mất đi những người con hiếu thảo, người chồng thủy chung, người cha yêu quý.
Nhưng đồng chí phải hy sinh một sự hy sinh bất tử vì cái bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Trong cái điều kiện toàn lực lượng phải căng ra để tập trung cho cái phòng chống dịch, nhưng mà các đối tượng ngoài xã hội vẫn tiếp tục có những hoạt động chống đối sự.
Chiến đấu quyết liệt của đồng chí Tuấn đã để lại cái hậu quả rất là nặng nề, đau buồn cho công an quận Sơn Trà, cho gia đình hai đồng chí Đại úy Tuấn và Trung sĩ Toàn.
Thấy cái tình đồng đội đồng chí của cán bộ công an và nhân dân, có lãnh đạo của Đà Nẵng đã đến thăm viếng cha, gia đình rất là mừng là cha sống là được đồng đội quý mến. Nơi tôi.
đồng chí tuấn đã hiển thị đồng đội thân yêu gia đình mất đi những người con hiếu thảo người cha yêu quý

Lần sẽ được trở về nhà và tự cách ly tại gia đình. Buổi chia tay đầy lưu luyến. Người hết hạn, người ở lại, vẫy chào nhau trong niềm vui khôn xiết.
Được trở về nhà đoàn tụ là niềm vui của mỗi người nơi đây.
Nhìn những cảnh này, những cán bộ chiến sĩ cũng thấy ấm lòng.
Họ luôn lấy niềm vui của nhân dân làm niềm vui cho riêng mình, hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Công an cũng như là rất là chu đáo để mà sắp xếp chỗ ăn ở cũng như là hành lý cho bọn em được đảm bảo an toàn.
Nói chung là tình hình an ninh là tuyệt vời ạ, bởi vì là mọi người rất là nghiêm chỉnh chấp hành nội quy cũng như là đảm bảo cái tài sản của nhau nữa.
Khi mà từ sân bay về thì đồ đạc của bọn em rất là nhiều.
Nên là tụi em cũng sợ mất hoặc là lo lắng vì mình bị cách ly 14 ngày nữa.
Nhưng mà sau khi về đây thì có rất là nhiều các cán bộ y tế, các nhân viên dân phòng hay là công an.
Cho nên là tụi em rất là yên tâm.
Với những người chiến sĩ công an và các lực lượng tham gia tại đây.
Chính tình cảm này để lại cho họ ý nghĩa hơn hết thảy, cũng là nguồn động lực vô cùng lớn lao.
Để họ tiếp tục công việc còn gian nan trước mắt, phục vụ Đảng, nhà nước và nhân dân.